Tôi không hề biết có giống đậu lưỡi rồng. Hiện thư viện có nhiều loại thảo mộc như hẹ, bạc hà, kinh giới cay, rau mùi. Các loại hạt giống này được mượn rất phổ biến.
Thư viện hạt giống này cũng đã nhận được nhiều sự đóng góp của những thành viên trong cộng đồng từ những khu vườn riêng của họ.
Chị Jamie Wong, người phát ngôn của thư viện cho biết, chị đang lấy một số hạt giống cho khu vườn cộng đồng của mình ở Bayview.
Việc cho mượn hạt giống hoàn toàn phù hợp với sứ mệnh của thư viện, đó là tạo ra môi trường cho mọi người học hỏi, tra cứu và tìm kiếm những sở thích mới, khám phá những điều mới mẻ về bản thân.
Chúng tôi đang cố gắng tạo ra một không gian để các thành viên trong cộng đồng có thể trò chuyện với nhau, cùng nhau học hỏi và tìm ra những nhóm cộng đồng riêng cho mình.
Chúng tôi cảm thấy cảm động khi chứng kiến những điều đó.
Cho đến nay, Thư viện Bayview là một trong ba địa điểm có chương trình thí điểm thư viện cho vay hạt giống.
Các nhân viên ở thư viện cho rằng họ sẵn sàng mở rộng mô hình này sang các địa điểm khác nếu người dân ở những khu vực đó quan tâm với dự án này.
Năm 2011, một nhóm các nhà hoạt động xã hội ở bang California đã mở thư viện hạt giống đầu tiên nhằm giúp bảo vệ sự đa dạng của hệ thực vật địa phương.
Sau đó họ tiếp tục thành lập một mạng lưới chia sẻ tài liệu trực tuyến để nhân rộng mô hình này.
Cho đến nay đã có hàng trăm thư viện tương tự mọc lên trên khắp nước Mỹ, thu hút rất nhiều tình nguyện viên đến hỗ trợ phân loại hạt giống, đóng góp các giống cây quý hiếm.
Theo Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc, hơn 90% giống cây trồng trên thế giới đã biến mất khỏi những cánh đồng trong 100 năm qua.
Sự đa dạng của thực vật đang mất dần do nhiều nông dân chuyển sang trồng những giống cây lai tạo vì cho năng suất cao hơn.
Do đó, theo giới chuyên môn, vai trò của các thư viện hạt giống là rất quan trọng trong việc bảo tồn đa dạng sinh học ở địa phương.